Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước cho lực lượng công an chi viện chiến trường miền Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm nêu bật những thành tích cống hiến to lớn của lực lượng cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam trong suốt chặng đường đấu tranh cách mạng cũng như trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Với tinh thần quyết tâm, tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt, lực lượng công an nhân dân đã chi viện hơn 10.000 cán bộ nghiệp vụ kỹ thuật.
Cho chiến trường miền Nam, cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân kiên cường bất khuất, lập nên những chiến công vang dội.
Góp phần to lớn vào thắng lợi vẻ vang của dân tộc trong thời đại Hồ Chí Minh.
Để lập được những thành tích chiến công đặc biệt xuất sắc trên, đã có 909 cán bộ chiến sĩ hy sinh trên khắp các chiến trường miền Nam.
Sáu đồng chí bị địch bắt tù đầy, hàng trăm đồng chí bị thương tật, nhiễm chất độc da cam, mắc các bệnh hiểm nghèo do di chứng chiến tranh.
Đó là những minh chứng cho sự hy sinh kiên trung của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng tại buổi lễ này, Bộ Công an đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.